triển khai thí điểm các dịch vụ công nghệ viễn thông thế hệ thứ năm năm g

trên cơ sở những kinh nghiệm những mặt đường những mặt cần phải tiếp tục hoàn thiện đối với hai vùng một và vùng mười hai
hiện nay các sở ngành đều có chủ động triển khai các đề án để xây dựng đơn vị của mình
Thông tin trên cổng dịch vụ công trực tuyến quốc gia. Triển khai thí điểm các dịch vụ công nghệ viễn thông thế hệ thứ 5, 5G, thí điểm phục vụ các khu vực công cộng, các điểm du lịch tại trung tâm thành phố. Trên cơ sở những cái kinh nghiệm, những cái mặt được, những cái mặt cần phải tiếp tục hoàn thiện đối với hai cái quận, quận 1 và quận 12. Hiện nay các cái sở ngành đều có chủ động triển khai các cái đề án để xây dựng cái đơn vị của mình ứng dụng những cái công nghệ.
Bằng ứng dụng trên điện thoại di động, giờ đây ban lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có thể xem được các thông tin, phản ánh của người dân.
Từ trung tâm điều hành đô thị thông minh thông qua camera được tích hợp từ hệ thống camera của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Nếu không đặt vấn đề làm đô thị thông minh thì chắc không kết nối cái này, cứ để lẻ tẻ mạnh ai đi xài thôi.
Thì kết nối được bước đầu cái tài nguyên nó quan trọng lắm.

Trong giai đoạn 1, thành phố đã triển khai thí điểm kết nối, tích hợp dữ liệu các hệ thống camera giám sát của Sở Giao thông Vận tải thành phố, Ủy ban Nhân dân các quận huyện, quận 1, quận 12, quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp.
Với hơn 1.000 camera, trong đó phân tích nâng cao dữ liệu cùng lúc 50 camera, gồm nhận diện khuôn mặt, nhận dạng loại phương tiện, phát hiện đám đông, các sự cố về giao thông, an ninh trật tự, v.v.
Chúng ta chỉ biết tiến hành ở bước đầu.
Tới phải tiến hành đầu tư bài bản và đầy đủ các cái tính năng của một cái trung tâm điều hành đồng bộ với cái trung tâm dữ liệu dùng chung và trung tâm mô phỏng kinh tế xã hội.
Giai đoạn 2 của đề án, sở ban ngành xây dựng trung tâm điều hành đô thị thông minh tại đơn vị.
Đẩy mạnh việc tích hợp các camera của 24 quận huyện, giao thông và công an thành phố, nâng cấp trung tâm điều hành y tế thông minh, ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Đưa ra những dự báo, cảnh báo xu hướng bệnh tật trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Triển khai hiệu quả, Trung tâm điều hành giáo dục thông minh giúp hỗ trợ công tác chỉ đạo, điều hành bằng các công cụ thông minh.
Quản lý và tổ chức các cuộc họp thông minh, quản lý lịch làm việc, tích hợp và triển khai hệ thống quản lý văn bản thông minh, hệ thống giám sát qua camera trên cơ sở ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Thời gian tới, ban điều hành đề án tăng tốc thực hiện, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, phát huy tiềm năng sáng tạo của người dân thành phố.
Để huy động mọi nguồn lực thực hiện đề án xây dựng đô thị thông minh gắn với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và thể hiện sự đặc sắc của thành phố so với các đô thị thông minh trên thế giới.
Thưa quý vị, mô hình vườn ươm sáng tạo tại Bệnh viện Quân dân Y miền Đông đã nhận được giải thưởng triển vọng trong đợt bình.
Y tế thông minh lần thứ nhất năm 2019 do Sở Y tế tp Hcm tổ chức.
Trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, đơn vị này đã cho ra đời robot khử khuẩn tự động, phun dung dịch sát khuẩn và mới được đưa vào thử nghiệm tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi.
Đây là robot có hình dạng hoạt hình dễ thương, được in 3D từ bản vẽ chi tiết, với chất liệu gần gũi.
Sản phẩm được kỳ vọng góp phần giảm nguy cơ lây nhiễm cho nhân viên y tế, nhất là nhân viên làm công tác vệ sinh, khử khuẩn.
Các phòng cách ly dành cho người bệnh nghi ngờ nhiễm virus SARS-CoV-2.
Sau khi dung dịch khử khuẩn được phun ra sàn, robot cũng có chế độ làm khô ngay lập tức.
Điều này không chỉ giúp nhân viên vệ sinh giảm bớt mệt nhọc mà còn tránh được nguy cơ lây nhiễm do tiếp xúc gần với các ca nhiễm, nghi nhiễm trong phòng cách ly.
Cái dung dịch khử khuẩn cloramin theo hướng dẫn của Bộ Y tế là ở dưới sàn và một cái là một cái bét phun ở trên tầm cao.
Thì có thể cái tầm cao nó hoạt động là một cái hệ thống.
Trục, có thể là nó di chuyển trái phải lên xuống.
Nhiệm vụ chính của robot là phun xịt dung dịch sát trùng ở môi trường xung quanh, sàn nhà, trong phòng cách ly điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sau khi thử nghiệm vận hành tại Bệnh viện Dã Chiến Củ Chi, nhóm nghiên cứu và tiếp nhận ghi nhận những đóng góp, bổ sung và hoàn thiện thêm trước khi chính thức triển khai ứng dụng nhân rộng.
Tại các bệnh viện khác có điều trị người mắc COVID-19.
Đến với Bệnh viện Quân dân Y miền Đông, chắc rằng các nhà quản lý bệnh viện đều ngạc nhiên và thích thú với các sản phẩm.
Phục vụ người bệnh mang hàm lượng công nghệ cao.
Càng ngạc nhiên hơn khi biết rằng tất cả các sản phẩm này đều do chính các chuyên gia công nghệ thông tin và chuyên gia tự động hóa của bệnh viện tự nghiên cứu và sản xuất.
Phục vụ người bệnh khi đến khám, chữa bệnh tại bệnh viện.
Vườn ươm của chúng tôi hiện nay thì đã đưa ra một là cái robot tắm.
Là một cái sản phẩm công nghệ vừa là mang cái phục vụ người bệnh mà vừa là mang một tính chất là nhân văn, là lấy hình ảnh là cô Tấm đảm đang.
Cho nên là hàng ngày thì khách người ta đến khám bệnh thì có những cái không có nhân viên giao tiếp thì lúc nào cũng có cô Tấm để giao tiếp. Hệ thống mà giám sát nhà vệ sinh.
Thì hiện nay là cái vấn đề đó là cũng một vấn đề rất là nhức nhối ở các bệnh viện.
Cho nên chúng tôi thì đã sản xuất, đã chế ra được cái sản phẩm để nó đo cái mùi hôi rồi độ ẩm.
Đặc biệt là nó báo động cho cái người mà thực hiện.
Cái nhiệm vụ đó là biết tủ hồ sơ lưu trữ.
Những cái hồ sơ cơ mình rất là nhiều mà được lưu trữ ở trong đó, thì khi mà mình muốn tìm cái hồ sơ đó thì chỉ cần một là mình biết được cái mã mình nhập thì nó sẽ báo động cho nó chỉ cho mình cái hồ sơ đó nằm ở trong cái ngăn tủ nào.
Mô hình vườn ươm sáng tạo tại Bệnh viện Quân dân Y miền Đông đã nhận giải thưởng triển vọng trong đợt bình chọn y tế thông minh lần thứ nhất năm 2019 do Sở Y tế Tp Hcm tổ chức.
Và hiện nay, nhiều sản phẩm y tế thông minh đã và đang được các đơn vị bạn đến tham quan, học tập kinh nghiệm.
Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh chính là cách mỗi địa phương sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức sẽ phát huy tối đa năng lực của mình, là chủ thể sáng tạo, đồng thời người dân sẽ giám sát thực hiện, xã hội phát triển có kiểm soát.